Tỉnh Phú Yên vừa hạ thủy thành công con tàu cá vỏ gỗ lớn nhất từ trước tới nay do công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thương mại Hùng Thi đóng.
Đây cũng là doanh nghiệp đầu tiên của tỉnh Phú Yên tham gia đóng các loại tàu cá công suất lớn phục vụ ngư dân bám biển dài ngày, đánh bắt hải sản xa bờ.
Tàu cá của ông Đặng Ân ở xã Hiệp Hòa Nam, huyện Đông Hòa được hạ thủy, tiếp nước thành công ngoài sự mong đợi, vui mừng của hàng trăm ngư dân.
Tàu cá mang số hiệu PI 95627 TS có công suất máy chính 650 mã lực, chiều dài thiết kế 19,9 m, rộng 6,5 m, chiều cao mạn là 2,9 m, chuyên nghề lưới vây với tổng vốn đầu tư là hơn 8 tỷ đồng.
Đây cũng là tàu cá công suất lớn đầu tiên do công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thương mại Hùng Thi đóng trên đất Phú Yên.

đây cũng là tàu cá của ông đặng ân ở xã hiệp hòa nam huyện đông hòa được hạ thương mại hùng thi đóng trên đất phú yên
Dự án đóng tàu của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thương mại Hùng Thi được xây dựng trên diện tích hơn 3,5 hecta, gồm xưởng đóng và sửa tàu cá với 60 ụ tàu, xưởng mộc, các kho gỗ thành phẩm với kinh phí đầu tư là hơn 33 tỷ đồng.
Giai đoạn 1, mỗi năm dự án sẽ đóng mới từ 50 đến 70 tàu vỏ gỗ, công suất từ 400 mã lực trở lên và sửa chữa khoảng 500 lượt tàu cá.
Giai đoạn 2 tiếp tục đầu tư nhà máy đóng sửa tàu cá vỏ thép và composite.
Mình sẽ đóng mới và cải hoán những con tàu.
Theo Nghị định 67, kể cả là có đủ khả năng để đóng tàu sắt.
Tuy nhiên thì tàu sắt thì hiện tại thì có những cái chưa có còn rất là bất cập ở công ty, một cái điểm là cái dòng sông nó còn hơi bị cạn.
Tức là phải thời gian, nếu mà công ty triển khai tàu sắt sắp tới thì phải có cái hướng là nạo hút cái lòng sông.
Bởi vì cái tàu gỗ thì theo mình biết là tàu.
Chiều sâu của nước chừng khoảng 2 mét thì tàu gỗ ra vào tốt.
Nhưng mà tàu sắt thì phải là chiều sâu phải từ 4 mét trở lại.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, từ năm 2014 đến nay.
Ngư dân Phú Yên đã đóng mới khoảng 55 tàu cá và cải hoán hơn 225 tàu có công suất lớn hơn 400 mã lực.
Nhu cầu đóng mới sửa chữa tàu cá hiện nay của ngư dân là rất lớn, khoảng từ 70 đến 100 tàu đóng mới mỗi năm.
Trong khi đó có 30% tàu cá.
Trong tỉnh và từ 300 đến 500 tàu cá ngoài tỉnh có nhu cầu sửa chữa hàng năm.
Dự án đang hoàn tất thủ tục để được công nhận là cơ sở đóng mới, nâng cấp, cải hoán tàu cá vỏ gỗ.
Có tổng công suất máy chính từ 400 mã lực trở lên, đáp ứng cơ bản điều kiện về nhà xưởng.
Trang thiết bị đóng tàu theo quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.